Hôm nay xét xử cựu bí thư Bình Dương trong vụ bán rẻ đất vàng gây thất thoát hàng nghìn tỷ đồng.
Tái diễn tình trạng tiếp thị của một số cơ sở đặc sản, thành phố Đà Lạt đối mặt với nỗi lo cò du lịch. Kính chào.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng ở ghe bơm hút cát đã nhanh chóng điều khiển phương tiện để chạy trốn.
Qua kiểm tra và làm việc, ông Giang không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Người điều khiển phương tiện cũng như giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Dịp nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9 năm nay thì người lao động sẽ được nghỉ 4 ngày.
Đây là cơ hội cho doanh nghiệp du lịch thu hút khách.
Tuy nhiên hiện nay giá vé máy bay đang rất cao nên nhiều du khách đã lựa chọn đi các tour gần thay vì đi xa.
Theo các doanh nghiệp du lịch lữ hành, vé máy bay từ Hà Nội đi thành phố Hồ Chí Minh trong kỳ nghỉ 2 tháng 9 sắp tới của các hãng hàng không.
Vietnam Airlines, Viettravel Airlines, Bamboo, Vietjet Air có giá đắt hơn ngày thường cả triệu đồng một vé.
Cụ thể, vé máy bay từ Hà Nội đi Sài Gòn, Đà Lạt, Phú Quốc và Đà Nẵng có giá giao động từ 2,5 đến 6 triệu đồng một vé.
Tăng gấp 2 đến 3 lần so với ngày thường.
Do đó, thay vì lựa chọn các chuyến du lịch bằng đường hàng không thì nhiều gia đình lại lựa chọn du lịch đường bộ như là Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh.
Sapa, Bắc Hà của tỉnh Lào Cai, Tam Đảo tỉnh Vĩnh Phúc, Mộc Châu, Sơn La hay là Mai Châu của tỉnh Hòa Bình.
Vừa để tiết kiệm chi phí mà lại có một kỳ nghỉ thú vị.
Cũng theo thông tin từ một số công ty du lịch, lượng khách đặt tour tự chọn trong kỳ nghỉ lễ 2 tháng 9 đang tăng mạnh.
Nên nhiều công ty tập trung xây dựng chính sách khuyến mại giảm giá từ 10 đến 15% cho hầu hết các tour tuyến.
Sau một thời gian tạm lắng thì trong tháng 7 vừa qua, việc tái diễn tình trạng cò tiếp thị của một số cơ sở đặc sản ở thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đang là vấn đề được người dân và du khách đến Đà Lạt quan tâm.
Nếu tình trạng chèo kéo khách, tranh cãi, xô sát nhau.
Không chấm dứt thì hệ lụy kéo theo là rất khó lường.
Nhiều dịch vụ du lịch khách của thành phố sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi cảm giác an toàn hào hứng với Đà Lạt của du khách bị sụt giảm đi vì những ấn tượng không tốt.
Một đoạn video ngắn xuất hiện trên mạng xã hội ghi lại hình ảnh cuộc cãi vã giữa một người tự nhận là nhân viên của cửa hàng đặc sản với hướng dẫn viên du lịch.
Với những lời lẽ không hay xảy ra vào ngày gần đây đã thu hút đông đảo sự quan tâm của dư luận.
Ngay sau đó, nhiều người đã lên án gay gắt nạn cò du lịch đã và đang làm xấu đi hình ảnh của du lịch Đà Lạt.
Theo thống kê, thành phố Đà Lạt hiện có gần 200 cơ sở kinh doanh hàng đặc sản, trong đó tập trung phần lớn trên địa bàn phường 8.
Ngoài việc kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi trèo kéo các đối tượng tiếp thị thiếu văn hóa.
Ngành chức năng đã tăng cường công tác tuyên truyền, tổ chức ký cam kết, chấm dứt tình trạng còn tiếp thị ở các cơ sở hộ gia đình kinh doanh ngành nghề này.
Trước đây thì khi mà em mới thành lập thì em có sử dụng tiếp thị một thời gian ngắn.
Nhưng mà thời gian gần đây thì trong vài năm cho tới đây thì cửa hàng của em được khách hàng ưu tiên và tín nhiệm rất là nhiều, thì là quay trở lại nên là em đã không còn sử dụng như vậy nữa.
Cũng theo ngành chức năng thành phố Đà Lạt, bên cạnh một số ít cửa hàng hiện vẫn còn sử dụng lao động đi tiếp thị.
Hiện nay, đa phần các cơ sở, cửa hàng kinh doanh đặc sản đã nói không với cò tiếp thị.
Ở các cơ sở này, ngoài hàng hóa có đăng ký và bán đúng với niêm yết giá.
Thì việc kinh doanh có chỉ dẫn.
Rõ ràng, kết hợp với việc chủ động tạo ra một đội ngũ phục vụ chuyên nghiệp có đủ tầm kết nối cung cầu.
Và đảm bảo cho cơ sở phát triển bền vững trong thời gian dài đã đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân Đà Lạt và du khách.
Cho các cơ sở cam kết là không có hợp đồng mà trích phần trăm lại cho các hướng dẫn viên du lịch từ các cái cơ sở khác đến.
Từ cái nguồn đó thì mới nảy sinh mâu thuẫn ra là giữa cò tiếp thị tại địa phương và những cái hướng dẫn viên du lịch.
Từ các địa phương khác đến, nó sẽ gây ra cái ảnh hưởng xấu rồi gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Thứ hai là kinh doanh đảm bảo là hàng hóa là phải có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Các cái đơn vị chức năng thường xuyên kiểm tra là đảm bảo là tất cả các cơ sở này là phải có hồ sơ pháp lý nó đúng, kinh doanh đúng quy định.
Đối với nhiều du khách trong và ngoài nước, thành phố Đà Lạt luôn là điểm đến tuyệt vời.
Tuy nhiên, du khách cần ưu tiên hàng đầu đó là sự an toàn cùng các dịch vụ lịch.
Thiệp tại nơi mà họ đến.
Nếu tình trạng kiếm tiền dựa trên các mánh khóe và sự thiếu tử tế vẫn còn diễn ra.
Sẽ ảnh hưởng tới du lịch Đà Lạt trong tương lai.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế trong nước nổi bật trong 24 giờ qua.
Từ ngày 15 tháng 8 năm 2022, chính sách mới liên quan đến việc hỗ trợ nhà ở cho hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Trên địa bàn các huyện nghèo.
Được chính thức áp dụng theo quy định tại thông tư số 01 2022 TT BXG ngày 30 tháng 6 năm 2022 của Bộ Xây dựng.
Theo đó, hộ nghèo, hộ cận nghèo được hỗ trợ xây nhà mới hoặc sửa chữa nhà ở.
Ký cam kết và đăng ký với Ủy ban nhân dân cấp xã, đề xuất chọn mẫu nhà, phương thức xây mới hoặc sửa chữa.
Định mức trong trường hợp này là 40 triệu đồng một hộ một nhà xây mới.
Triệu đồng một hộ một sửa chữa nhà từ nguồn ngân sách trung ương.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại dịp Tết Quý Mão 2023 cho khách hàng.
Từ ngày 15 tháng 8 năm 2022, Vietnam Airlines đã đồng loạt mở bán rất nhiều vé máy bay Tết trên website.
Ứng dụng di động, các phòng vé và đại lý chính thức của Vietnam Airlines với rất nhiều những chương trình khuyến mãi cho khách hàng.
Theo đó, hành khách được trải nghiệm hạng thương gia, đồng giá 2.868.000 đồng cho một chặng dài, 1.868.

Đã bao gồm thuế, lệ phí, ưu đãi áp dụng cho các hành trình từ ngày 14 tháng 1 năm 2023 đến ngày 5 tháng 2 năm 2023.
Theo chiều lệch đầu của các đường bay giữa thành phố Hồ Chí Minh bay đến một số thành phố khác.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị ra soát, khắc phục ngay các tồn tại, lỗi kỹ thuật trong quá trình vận hành hệ thống thu phí tự động không dừng.
Theo đó, đối với các nhà cung cấp dịch vụ VEC và các nhà đầu tư BOT.
Yêu cầu chủ động rà soát, khắc phục ngay các tồn tại, lỗi kỹ thuật trong quá trình vận hành hệ thống thu phí không dừng.
Nhất là lỗi không nhận diện thẻ định danh của phương tiện, tăng cường nhân lực có chuyên môn và kinh nghiệm.
Thường trực đường dây nóng để xử lý các sự cố phát sinh, tránh để xảy ra tình trạng ùn ứ tại mỗi đầu ra, đầu vào của các trạm thu phí.
Thưa quý vị, hiện nay việc mua sắm trực tuyến.
Đặc biệt là mua sắm trên các sàn thương mại điện tử ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Tuy nhiên cũng xuất hiện ngày càng nhiều những hình thức thủ đoạn lừa đảo khác nhau qua sàn thương mại điện tử.
Thời gian gần đây, lợi dụng việc chủ quan của người dân trong khâu nhận hàng.
Theo hình thức giao hàng thu tiền hộ hay còn gọi là ship code.
Khi mua sắm trực tuyến thì nhiều đối tượng đã tạo ra những đơn hàng giả mạo nhằm chiếm đoạt tiền của người dân.
Trước đây khoảng một tháng thì mình có đặt cho con.
Mình một cái bộ gọi là dạy toán.
Một hôm thì ship chuyển đến, khi mà cái đơn hàng đấy mà đầy đủ thông tin chính xác.
Từ địa chỉ, từ số tiền đến thông tin người nhận là chuẩn xác.
Thì mình hoàn toàn tin tưởng thì mình nhận thôi.
Hoàn toàn tin tưởng, thế nhưng khi mở gói hàng, anh Thắng mới giật mình.
Vì thứ nhận được lại là một chiếc áo phông như thế này.
Ngay ngày hôm sau, anh lại nhận được chính xác đơn hàng đã đặt.
Như vậy, chỉ một đơn hàng mà anh Thắng đã phải trả đến hai lần tiền.
Một chút là mình bực tức khi mà mình quá tin tưởng vào các ứng dụng mua hàng hiện nay.
Do vậy mà mình gọi là hoàn toàn không có vấn đề gì khi mà nhận và giao hàng.
Thì mình luôn luôn gọi đến sự tin tưởng nhất là mình sẽ là trả tiền sau.
Chị Trần Bích Ngọc cũng đã có một trải nghiệm mua sắm không mấy vui vẻ.
Khi nhận được đơn hàng giả như vậy.
Do hàng được giao về nhà vào ngày thường.
Chị Ngọc đã nhờ người khác nhận hộ và chuyển khoản cho shipper mà không kiểm tra hàng.
Kết quả, thay vì đôi xăng đan giá hơn 500.000 đồng.
Thì chị lại nhận được một đôi giày giá rẻ từ một shop lạ chuyển đến.
Tâm trạng khi đặt mua hàng thì cảm thấy rất là háo hức chờ đợi cái sản phẩm của mình.
Nhưng mà khi mà về bóc cái sản phẩm ra thì cảm thấy là nó hụt hẫng vô cùng.
Đây là một cái sản phẩm, thực ra ngay từ đầu khi mà nhận được cái sản phẩm đấy thì mình cảm thấy.
Thứ nhất là hụt hẫng và mình cảm thấy là cái sự việc đấy nó có cái tính chất lừa đảo ở trong này.
Và mình cảm thấy là khá là bực mình khi mà rơi vào cái tình huống như thế.
Thực tế, dù có thông tin giao nhận gần như trùng khớp với đơn hàng.
Mà người tiêu dùng đã tạo trên các sản thương mại điện tử.
Tuy nhiên, các đơn hàng giả không có ghi nhận mã vận đơn trên hệ thống của các sàn này.
Theo các chuyên gia, kẻ gian bằng cách nào đó đã lấy được thông tin đơn hàng.
Từ đó lợi dụng nhằm chiếm đoạt tài sản của người tiêu dùng.
Dữ liệu đã bị lộ lọt ở trong một khâu nào đó.
Có thể là bị lộ lọt ở ví dụ về phía tư cách là sàn giao dịch thương mại điện tử.
Nếu như không quản lý chặt dữ liệu thì sẽ có những đối tượng mà có thể lấy được các cái dữ liệu này.
Và thực hiện giao hàng trước để mà có thể thu tiền trước.
Trường hợp thứ hai đó là ở ngay tại shop quản lý cái thông tin về đơn hàng của shop.
Thì shop đã để lộ lọt dữ liệu có thể do nhân viên.
Có thể là do là máy đã bị nhiễm virus hoặc là bị hacker theo dõi.
Trường hợp thứ ba là.
Có thể xảy ra lộ lọt dữ liệu ở ngay tại máy của người dùng.
Đó là do người dùng đã truy cập vào những website lạ.
Hoặc là những cái website không an toàn và đã bị hacker theo dõi.
Điểm chung của các đơn hàng giả này đều là lợi dụng hình thức thanh toán khi nhận hàng.
Hay còn được gọi là ship cod, vì mục đích chiếm dụng tiền của người tiêu dùng.
Do đó, các chuyên gia cũng khuyến cáo người tiêu dùng.
Nên lựa chọn hình thức thanh toán trực tuyến khi mua sắm trên các sản thương mại điện tử.
Từ lâu rồi thì Hiệp hội Thương mại điện tử cũng khuyến khích.
Các hoạt động thương mại điện tử là chuyển sang sử dụng thanh toán điện tử.
Với việc mà sử dụng thanh toán điện tử thì chúng ta biết là tất cả những bên nhận tiền.
Đều phải được chứng thực hoặc là được định danh.
Điều đó sẽ thuận tiện cho chúng ta khi truy vết, khi mà xảy ra các sự cố.
Thời gian vừa qua, trên các sản thương mại điện tử cũng đã đưa ra cảnh báo.
Theo đó, để tránh bị lừa đảo bởi các đơn hàng giả.
Người dân cần kiểm tra cẩn thận khi nhận hàng.
Đối chiếu thông tin đơn hàng trước khi thanh toán.
Và chỉ nhận hàng khi đã cập nhật trạng thái đang vận.